Nhiều người dân thủ đô tìm đến lễ bái dịp đầu năm.
Những ngày này, lực lượng công an phòng cháy chữa cháy tích cực tuyên truyền, hướng dẫn nhà chùa về công tác phòng chống cháy nổ.
Trong đó, cần lưu ý hệ thống đường dây điện, tránh sự cố chập cháy xảy ra.
Cái hệ thống điện từ điện chiếu sáng của khu chùa.
Còn một số khu vực là đang đi trần, dẫn đến cái việc mà ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an toàn khi có sự cố chập cháy điện xảy ra.
Các đồng chí và đã phổ biến một cái kiến thức như thế nhà chùa thật sự là rất là xin chân thành cảm ơn. Vì là.
Mình cũng là rất muốn cho nó thực hiện làm sao cái này nó không phải lợi ích cho nhà chùa mà toàn dân đều được an toàn.
Cũng như nhiều Phật tử khác, bà Thực đến chùa làm lễ cầu an cho gia đình.
Sau khi lễ xong, bà sẽ tiến hành hóa vàng.
Bà cho biết bản thân cũng rất thận trọng khi đốt tiền vàng.
Cùng với đó là quan sát kỹ trong suốt quá trình đốt để tránh tàn tro bay ra ngoài gây cháy lan.
Cả năm chúng tôi cũng không đốt vàng mã.
Thì có đầu năm xuân mới, chúng tôi có đốt một chút ít để cầu mong cho đầu năm được an khang thịnh vượng.
Còn khi chúng tôi đốt là chúng tôi phải đứng trông bao giờ tắt hết thì chúng tôi mới.
Và cho bằng hết và sẽ vẩy nước cho nó hết thì chúng tôi mới thôi.
Tất nhiên là mình cũng không cấm được cái đấy.
Vì nó là tâm linh.
Nhưng mà mình phải quy định cho người ta đốt nó đúng cái vị trí.
Vì là mình phải thấy nhiều chùa đã bị những cái xảy ra những cái hiện tượng như thế.
Thế là mình phải rút kinh nghiệm cho mình.
Trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm thì qua khảo sát, rà soát thì hiện có 67 cơ sở di tích văn hóa đình đền chùa.
Và trong dịp Tết Quý Mão năm 2000.
Thì công an quận cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch đi kiểm tra đối với 100% các cái cơ sở đình đền chùa.
Và cái việc mà kiểm tra bắt đầu ngay từ ngày 30 Tết.
Và kiểm tra liên tục cho đến hết ngày mùng 6 Tết âm lịch, có nghĩa là trong cái kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trên thực tế, nhiều người dân khi đến với các cơ sở tín ngưỡng tâm linh.
Chưa thực sự nhận biết rõ về các nguy cơ cháy nổ.
Chính vì vậy, vai trò của ban quản lý di tích cần được thể hiện rõ trong việc nhắc nhở.
Giám sát người dân đến làm lễ để tránh các sự cố hỏa hoạn đáng tiếc xảy ra.
Chúng tôi thì nghĩ là cháy nổ thì do ở gia đình.
Nấu nướng hay là điện đóm chập thì nó mới sinh ra cháy nổ.
Còn trong đình thì chỉ thắp hương thì nó cũng không xảy ra vấn đề cháy nổ.
Nếu mà thắp hương bên trong nó có hai cái nguy cơ.
Một là rất dễ cháy, tại đồ vàng mã của các vị đưa đến rất nhiều.
Nếu mà thắp hương bên trong cũng dễ dẫn đến hỏa hoạn là cháy chân hương chẳng hạn.
Hoặc là nến đánh đổ cháy vàng mã là hai.
Thế do vậy mà chúng tôi thống nhất ra một hội nghị họp thông báo cho toàn dân biết.
Là việc tổ chức thắp hương trên đình theo đúng quy định.
Đây là 500 hình nhân được đền Lư Giang, quận Hoàng Mai chuẩn bị.
Để thực hiện lễ dâng sao giải hạn cho người.
Dân địa phương đầu năm nay.
Với số lượng lớn vàng mã cần hóa như thế này, công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Cần được tăng cường để đảm bảo an toàn cho người dân cũng như cơ sở vật chất tại đền.
Nhận thức rõ về những nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Trái tim bạc màu Wedding.
Nên ban quản lý đền đã chuẩn bị khu vực hóa vàng riêng.
Với đầy đủ các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Về cái việc này thì hàng năm là nhà đền vẫn có tổ chức.
Thế thì cái việc mà khi mà vàng mã mà đưa về để mà hóa.
Thì là nhất nhất phải theo ban quản lý di tích của đền.
Đặc biệt là bên bộ phận bảo vệ và bộ phận giúp việc là phải tăng cường.
Và trực tiếp để xử lý và hóa mã cho dân, cho thập phương.
Chứ không phải là để thập phương tự hóa, để đảm bảo cho cái sự an toàn trong cái khu vực bản đền.
Với quan điểm đi chùa trọng ở tấm lòng thành.
Bà Mai thường dành thời gian đầu năm để đi chùa.

Và đặc biệt là không mang vàng mã đến chùa.
Đây cũng chính là điều được các sư thầy nhà chùa tuyên truyền đến các Phật tử.
Khi đi lễ, tránh nguy cơ cháy nổ tại đây.

Và Cứu hộ Cứu nạn Hà Nội đã đồng loạt kiểm tra các địa điểm di tích, đền chùa và cơ sở tập trung đông người trên địa bàn.
Đồng thời kiến nghị với ban quản lý các đình, đền chùa, khu di tích.
Có các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và yêu cầu khắc phục những thiếu sót nếu còn tồn tại.

Đối với hoạt động tâm linh tại các khu đình đền chùa trong dịp đầu năm.
Đây là một cái nét văn hóa của người dân Việt Nam.
Tuy nhiên với cái điều kiện hiện nay.
Thì chúng ta phải chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Để vừa đảm bảo an toàn cho người dân cũng như là các cơ sở bảo tồn, các cái di tích văn hóa.
Trong dịp đầu năm mới, các cơ sở di tích, đền chùa thường xuyên có số lượng lớn Phật tử.
Khách tham quan về dâng hương, cầu bình an, thực hiện các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Do đó, các cơ sở cần thực hiện đúng theo các quy định.
Và chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mỗi người dân hãy tự nâng cao ý thức của mình, cẩn trọng trong việc thắp hương, đốt vàng mã.
Hãy để những tục lệ tâm linh lâu đời của chúng ta thực sự trở thành một nét đẹp văn hóa của người Việt mỗi dịp Tết đến xuân về.